Do nằm sâu trong khối không khí lạnh mạnh khiến cho nhiệt độ các địa phương của tỉnh Lào Cai tiếp tục giảm thấp.
Vùng núi có mưa nhỏ, mưa phùn vài nơi, trời chuyển rét đậm, các vùng cao rét hại sâu.
Sáng nay mùng 3 tháng 12, các trạm khí tượng ở Lào Cai quan trắc được nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn đều giảm mạnh.
Tại thành phố Lào Cai nhiệt độ còn 14,4 độ C, vùng núi Bắc Hà rét hại 9,8 độ C, đặc biệt tại huyện Sapa nhiệt độ chỉ còn 5,2 độ C.
Mặc dù nhiệt độ thấp nhưng nhờ làm tốt công tác dự báo và chủ động các biện pháp phòng chống đói rét cho người và vật nuôi nên không xảy ra thiệt hại.
Tại huyện Sapa, các em học sinh vẫn đi học bình thường.
Tuy nhiên, tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo người dân không được chủ quan, phải sẵn sàng các biện pháp bảo đảm an toàn trong những ngày nhiệt độ thấp.
Tăng cường dự trữ thức ăn, che chắn chuồng trại cho gia súc gia cầm.
Thực hiện tuyên truyền cảnh báo đối với người dân và du khách phải bảo đảm an toàn khi thực hiện các tour du lịch.